Thưa quý vị, Cục Chăn nuôi và Thủy sản Bộ Nông lâm Lào mới đây cho biết nước này đã phát hiện các ca mắc cúm gia cầm chủng H5N1 ở chợ thủ đô Viêng Chăn.
Trung tâm Nghiên cứu Bệnh động vật của Lào thông báo đã tiếp cận 65 mẫu bệnh phẩm từ gà và vịt ở chợ Đan Sang, huyện Sethani, thủ đô Viêng Chăn.
Trong đó thì có 30 mẫu từ gà, 30 mẫu từ vịt và 5 mẫu từ môi trường. Qua xét nghiệm bằng phương pháp PCR đã phát hiện 30 mẫu bị nhiễm dịch cúm H5N1.
Trước tình hình trên, thì Sở Nông lâm thủ đô Viêng Chăn đã chỉ đạo ngành chăn nuôi phối hợp với các cơ quan liên quan điều tra nguyên nhân dịch bệnh, thu thập thông tin, khoanh vùng dịch.
Đồng thời cấm vận chuyển gia cầm và thực hiện tiêu hủy các gia cầm bị mắc bệnh hoặc là có nguy cơ lây nhiễm cần phải được khoanh vùng.
Tuyên truyền hướng dẫn chủ vật nuôi và người vệ sinh phun thuốc sát trùng, rắc vôi bột lên chuồng và khu vực xung quanh.